Tiếp tục cập nhật thông tin về tình hình dịch COVID-19 trên thế giới.
Tính tới sáng nay, thế giới đã ghi nhận gần 4 triệu 100 nghìn ca mắc.
Trong đó số ca tử vong lên tới gần 280.000 người.
Trong 24 giờ qua, Mỹ ghi nhận thêm hơn 1.300 ca tử vong do COVID-19.
Đưa tổng số ca tử vong tại nước này lên tới gần 80.000 người.
Trong hơn 1,3 triệu ca mắc bệnh.
Nga tiếp tục là điểm nóng của dịch COVID-19 khi số ca nhiễm mới trong ngày tăng thêm trên 10.000 ca.
Tính đến nay, Nga đã ghi nhận gần 200.000 ca dương tính với SARS-CoV-2.
Trong đó có 1.827 ca tử vong.
Tại các nước châu Âu, tình hình dịch bệnh ghi nhận xu hướng tích cực.
Khi các ca nhiễm mới và tử vong đều giảm.
Tây Ban Nha hiện vẫn đứng thứ hai trên thế giới về số ca mắc bệnh.
Với hơn 262.000 ca, trong đó có hơn 26.000 ca tử vong.
Italia ghi nhận hơn 218.000 ca dương tính, trong đó có trên 30.000 ca tử vong.
Anh hiện là quốc gia đứng thứ hai thế giới về số ca mắc COVID-19.
Và thứ hai thế giới về số ca tử vong.
Nước này hiện ghi nhận hơn 215.000 ca dương tính và hơn 31.000 ca tử.